Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã tổ chức hội nghị triển khai các nội dung thông báo số 5 năm của Bộ Chính trị về phát triển thành phố Vinh.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ chủ trì hội nghị.
Dự hội nghị còn có các đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đại diện các bộ ban ngành trung ương, các nhà đầu tư, doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Ghi nhận những kết quả nổi bật mà thành phố Vinh đạt được sau hơn 3 năm thực hiện quyết định 2468 của Thủ tướng Chính phủ.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế.
Như tốc độ kinh tế tăng trưởng tuy ở mức khá nhưng chưa bền vững, chưa đạt được mục tiêu đề ra.
Thu ngân sách không bảo đảm đầu tư phát triển, nhất là đầu tư kết cấu hạ tầng giao thông, chỉnh trang đô thị.
Hạ tầng kinh tế xã hội chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng lưu ý các nhà đầu tư, doanh nghiệp phải triển khai dự án đầu tư đúng tiến độ.
Đối với các dự án chậm triển khai, đề nghị chính quyền tỉnh Nghệ An kiên quyết rà soát và có các biện pháp xử lý kịp thời.
Nhằm sử dụng có hiệu quả nguồn lực đất đai và tăng hiệu quả đóng góp ngân sách của dự án.
Phát triển kinh tế phải gắn với bảo vệ môi trường, có trách nhiệm xã hội, bảo đảm cho phát triển bền vững cho chính doanh nghiệp.